Xin kính chào quý vị đã quay trở lại với chuyên mục Bí mật phòng the được phát sóng vào lúc 21h30 hàng ngày trên kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Theo các chuyên gia, sau khi mắc COVID-19, cả nam và nữ đều bị ảnh hưởng, trong đó nam có thể vướng mắc những hội chứng rối loạn cương dương ngắn hạn hoặc dài hạn cao gấp 6 lần.
Dù đã khỏi Covid-19 gần 4 tháng nay, nhưng hiện tại anh Minh ở Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh lại đang phải đối mặt với một chứng bệnh mới, đó là bệnh sợ yêu.
Theo lời kể của anh Minh, hai vợ chồng anh cùng hai con nhỏ bị Covid-19 nhưng triệu chứng nhẹ, chỉ sốt, ho và đau họng.
Vợ anh và các con đã trở thành F trước, anh bị sau. Sau 10 ngày khỏi bệnh, anh thấy cơ thể bình thường.
Tuy nhiên, những ngày sau đó, chuyện chăn gối vợ chồng anh bắt đầu xuất hiện những trục trặc. Anh liên tục rơi vào tình trạng chưa đi đến chợ đã tiêu hết tiền.
Trên bảo gì không nghe.
Ban đầu, nghĩ do mới khỏi Covid-19, cơ thể chưa phục hồi hoàn toàn nên anh không quá lo lắng, chỉ ái ngại với vợ.
Thế nhưng đến lần thứ tư, thứ năm vẫn thế, Trâm Anh cảm thấy sức khỏe của mình hoàn toàn bình thường.
Thì anh Minh lại bắt đầu tỏ ra lo lắng, anh bắt đầu ngại yêu, thậm chí lấy lý do để né tránh vợ.
Do tâm lý ngại ngùng nên anh không đi khám, anh chỉ dám chia sẻ câu chuyện của mình lên một nhóm kín về chuyện vợ chồng.
Và biết được nhiều đấng mày râu khác cũng rơi vào tình trạng tương tự như anh.
Trên thực tế, theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồ Vĩnh Phước, khoa Nam học, Bệnh viện Bình Dân của tp hcm.
Trong đại dịch COVID-19, những người bị nhiễm hay kể cả khi không nhiễm bệnh thì vấn đề sinh lý của nam và nữ cũng đều bị ảnh hưởng.
Bởi lẽ hoạt động tình dục gắn liền với sức khỏe tinh thần và tâm lý.
Vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi ham muốn và tần suất tình dục đều giảm ở cả hai giới.
Theo nghiên cứu của các chuyên gia y tế ở Mỹ, nam giới có thể mắc hội chứng rối loạn cương dương.
Ngắn hạn hoặc dài hạn, hoặc cao hơn gấp 6 lần sau khi nhiễm covid mười chín.
Các nghiên cứu cũng ghi nhận nhiều trường hợp nam giới sau khi nhiễm covid mười chín.
Bị ảnh hưởng đến khả năng quan hệ tình dục như không thể có hoặc duy trì sự cứng cứng.
Tổn thương tinh hoàn, đau hoặc sưng tinh hoàn, không có khả năng đạt được cực khoái.
Mức testosterone thấp và các vấn đề sức khỏe tâm thần.
Đối tượng nam giới có nguy cơ cao bị dối loạn chức năng tình dục sau khi nhiễm covid mười chín.
Là đàn ông lớn tuổi hoặc những người bị tăng huyết áp, béo phì, đái tháo đường và bệnh tim.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều báo cáo ghi nhận về các trường hợp nam giới trẻ tuổi.
Gặp vấn đề về dối loạn tình dục sau khi nhiễm COVID-19.
Còn ở nữ giới, theo Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Nhung.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Hùng Vương, Chủ tịch Liên tri hội Phụ sản Tp hcm cho biết.
Một số nghiên cứu đã chỉ ra khi mắc COVID-19 sẽ ảnh hưởng đến sự trưởng thành của nang noãn.
Niêm mạc tử cung bị viêm, từ đó tác động xấu đến quá trình rụng trứng, thụ tinh và làm tổ.
Riêng vấn đề ham muốn tình dục ở nữ, theo một nghiên cứu ở Pakistan từ tháng 6 năm 2000.
Đến tháng 3 năm 2021, trên 300 phụ nữ đã bị nhiễm COVID-19 nặng tham gia trả lời câu hỏi.
Bằng đánh giá rối loạn tình dục sau khi khỏi bệnh cho thấy tỷ lệ nữ giới suy giảm ham muốn tình dục.
Đáng kể so với trước khi bị mắc bệnh.
Theo các chuyên gia, hiện nay đã có nhiều bệnh viện bắt đầu triển khai khám hậu covid mười chín.
Để điều trị những di chứng covid mười chín kéo dài. Do đó, trong trường hợp gặp các di chứng hậu covid mười chín.
Đặc biệt về sức khỏe sinh sản, rối loạn tình dục, người dân cần gặp bác sĩ để tư vấn được điều trị kịp thời.
Không nên nghi ngại, ngại ngùng mà để tình trạng kéo dài gây hệ lụy xấu đến sức khỏe sinh sản.
Cũng như ảnh hưởng đến đời sống vợ chồng về sau.